Hiện nay Hà Nội đã ghi nhận 2 ca nhiễm dịch COVID-19 trong cộng đồng là bệnh nhân 23 tuổi ở Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm và bệnh nhân 76 tuổi ở quận Tây Hồ.
Cả hai người đều vừa trở về từ Đà Nẵng.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố vừa qua, Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã chỉ đạo từ nay đến ngày 1 tháng 8 phải hoàn thành xét nghiệm nhanh toàn bộ những người từ Đà Nẵng và các vùng dịch về Hà Nội.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, tôi đang có mặt tại số 141 Lò Đúc.
Đây là điểm sẽ triển khai xét nghiệm nhanh SARS-CoV-2 dành cho những người dân từ Đà Nẵng trở về trên địa bàn quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Chỉ tính riêng điểm xét nghiệm này thì có tới 50 trường hợp thuộc diện nguy cơ cao F1.
Chính vì vậy mà tất cả người dân đến đây thực hiện xét nghiệm đều bắt buộc phải giữ khoảng cách và đeo khẩu trang để đảm bảo an toàn.
Trung tâm Y tế quận Hai Bà Trưng đã chuẩn bị.
Cơ sở huy động hàng chục cán bộ an ninh làm công tác bảo vệ, tuyên truyền, hướng dẫn người dân theo thứ tự.
Đầu tiên là xếp hàng, kê khai thông tin y tế, sau đó lấy mẫu xét nghiệm nhanh và chờ kết quả.
Những trường hợp có kết quả nghi ngờ sẽ được cách ly riêng và làm xét nghiệm sâu hơn để khẳng định chắc chắn.
Từ hôm nay đến khi chúng tôi triển khai làm xong toàn bộ test cho những người dân trên địa bàn quận.
Thì những trường hợp mà test nghi ngờ dương tính cũng sẽ được chỉ định chuyển sang lấy mẫu ngoáy họng để làm PCR khẳng định lại.
Các trường hợp F1 mà chiều nay chúng tôi cũng tiến hành lấy mẫu PCR là các trường hợp có liên quan đến ca bệnh Thạch Huy của quận Nam Từ Liêm.
Và ca bệnh Ngô Trọng Cẩn của quận Tây Hồ hiện đang cư trú tại quận Hai Bà Trưng.
Chúng tôi tiến hành xét nghiệm ngay chiều nay và sau đó thì chuyển các trường hợp F1 này vào cách ly tại bệnh viện.
Với bộ xét nghiệm nhanh, chỉ sau từ 10 đến 20 phút đã có kết quả xét nghiệm.
Tôi đã từng đi qua Đà Nẵng trong thời gian tháng 7 vừa qua từ mùng 9 đến 12 và nghe theo chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố cũng như Ủy ban Nhân dân quận.
Thì hôm nay tôi đến đây để test xét nghiệm nhanh, kết quả của tôi là âm tính.
Tôi cảm thấy rất là yên tâm vì là hiện tại bây giờ đã có rất nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tại tôi đi xét nghiệm âm tính như thế này thì tôi cũng rất là yên tâm, tự bảo vệ cho mình cũng như là bảo vệ cho mọi người.
Chị Hương là một trong số hơn 1.400 trường hợp được xét nghiệm nhanh tại quận Hai Bà Trưng.
Kết quả xét nghiệm nhanh COVID-19 có thể sẽ giúp phát hiện những ca bệnh trong cộng đồng và phục vụ ngành y tế thành phố trong việc tổng hợp, đánh giá mức độ lây nhiễm trên địa bàn.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, với những trường hợp đi về từ Đà Nẵng, Hà Nội đã xác định có hơn 21.000 người.
Từ nay đến ngày 1 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội sẽ tiếp tục thực hiện xét nghiệm tại các địa điểm khác trên toàn thành phố.